Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay Chủ nhật ngày 19 tháng 9.
Thưa quý vị, những cơn mưa chủ yếu diễn ra về đêm và sáng nên ban ngày toàn Bắc Bộ trời vẫn có nắng.
Khu vực đồng bằng bao gồm cả thủ đô Hà Nội, trời nắng cả ngày, nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 34 độ C, trời khá nóng. Vâng.
Thời tiết mưa nắng đan xen thì có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe, chúng ta vẫn nên hạn chế ra ngoài nếu không thực sự cần thiết.
Ngoài ra thì một số khu vực ở thủ đô đã được nới lỏng giãn cách. Tuy nhiên, chúng ta nới lỏng chứ không lơi lỏng cho công tác phòng chống dịch.
Quý vị vẫn hãy tuân thủ nghiêm theo khuyến cáo của chính quyền và ngành y tế để đảm bảo an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Còn ở phía Nam thì cần lưu ý từ hôm nay cho đến hết thứ ba tuần sau, khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, Tây Nguyên và cả Nam Bộ.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt, có nơi trên 250 mm cả đợt.
Nguy cơ xảy ra rông lốc, sấm sét và ngập úng ở vùng trũng thấp. Riêng vùng núi Tây Nguyên thì cần đề phòng lũ quét và sạt lở đất.
Vâng, đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý trong ngày. Tiếp theo sẽ là các tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.